Thực hiện hành vi trộm cắp xe máy, hai đối tượng biết mình đã bị camera an ninh ghi lại.
Nên trong quá trình bỏ trốn đã lột bỏ quần áo bên ngoài phi tang nhằm tránh bị lực lượng chức năng nhận dạng.
Tuy nhiên, hành động này vẫn không thoát được.
Đó là Huỳnh Nhật Phát, 31 tuổi, quê Lâm Đồng và Võ Minh Trí, 29 tuổi, trú quận 11, tp Hồ Chí Minh.
Theo điều tra ban đầu, trưa ngày 23 tháng 9, một người dân đi xe máy hiệu Vario.
Về dựng trước cửa hàng điện thoại trên đường Minh Phụng, phường 10.
Đến khoảng 12 h 30 phút, chủ nhân phát hiện chiếc xe máy của mình đã bị mất và trình báo đến cơ quan công an.
Vào cuộc, đội cảnh sát hình sự công an quận 11 nhanh chóng xác định Phát và Trí là nghi phạm.
Đến ngày 30 tháng 9, Phát bị bắt, riêng Trí bỏ trốn.
Phát thừa nhận đã cùng Trí thực hiện vụ trộm xe máy trên.
Sau đó Trí mang xe máy đi bán với giá 16 triệu đồng và chia cho Phát 6 triệu.
Hiện công an đang tiếp tục điều tra, truy xét và kêu gọi.
Đối tượng Trí ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.